Ngoài hồ Ba Bể, vườn quốc gia Ba Bể còn có tới 19 điểm tham quan khác.
Khu du lịch trọng điểm này được công nhận là khu Ramsar thứ 1938 của thế giới.
Được chính phủ công nhận là di tích danh thắng quốc gia đặc biệt.
Những năm gần đây, hạ tầng giao thông được cải tạo đã tạo điều kiện thuận lợi cho du khách các nơi tìm đến nhiều hơn.
Hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch của bà con thôn Park Ngòi vì thế khởi sắc hơn.
Riêng cái làng Pha Ngòi bây giờ có tổng 25 hộ làm kinh doanh. Nhưng.
Mỗi ngày đấy thì khách đến làng có thể rất đông.
Nếu mà nhân ví dụ như bình quân như cái nhà tôi ấy.
Trong 2 năm vừa rồi thì bình quân là mỗi năm khoảng 1.000 đến 1.500 khách.
Cái làm cái du lịch này nói chung là cũng có doanh thu tương đối là so với làm ruộng thì hơn.
Với mục tiêu cốt lõi là giữ vững cảnh sắc môi trường.
Ban quản lý sẽ tiếp tục đầu tư nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Chú trọng tập trung vào phát triển các dịch vụ phát triển văn hóa ẩm thực.
Mở tour mới tham quan trải nghiệm nhằm đáp ứng tốt hơn nhu cầu của du khách.
Trung bình 2 năm trở lại đây thì một năm lượng khách đến với Bắc Kạn.
Đến với khu du lịch Ba Bể thì rơi vào khoảng 100.000 lượt.
Con số này phản ánh cái việc câu chuyện là rõ ràng là chưa xứng với cái tiềm năng của khu du lịch ở đây.
Thì chúng tôi cũng xác định ngoài những cái hạ tầng vốn có của nó quá là chưa đáp ứng được yêu cầu của du khách.
Thì đúng là những cái yếu tố dịch vụ du lịch.
Các sản phẩm du lịch là một trong những cái yếu và thêm đó nữa là cái công tác quảng bá.
Để du khách nước ngoài với du khách trong nước biết và đến với khu du lịch Ba Bể.
Bên cạnh việc đa dạng hóa sản phẩm, chú trọng xây dựng và gìn giữ thương hiệu về du lịch để tạo sức bật rõ rệt.
Tỉnh cần tập trung kêu gọi những nhà đầu tư lớn có sức ảnh hưởng là điểm trung chuyển.
Phục vụ cho du lịch vườn quốc gia Ba Bể, thành phố Bắc Kạn đã tập trung kêu gọi đầu tư.
Thành phố thì trong thời gian qua thì cũng.
Phối hợp với tỉnh cũng kêu gọi một số nhà đầu tư tiến hành đến khảo sát, xem xét đầu tư.
Thì đến thời điểm này thì tại khu vực đèo An Tòng, Thác Bạc, phường Xuất Hóa thì cũng đã có nhà đầu tư.
Và hiện nay thì Ủy ban tỉnh đã chấp nhận cái chủ trương đầu tư.
Mục tiêu của Bắc Kạn là phát triển du lịch trở thành ngành kinh tế quan trọng trong cơ cấu kinh tế của tỉnh.
Góp phần chuyển dịch cơ cấu kinh tế, xoa đói giảm nghèo cho nhân dân.
Đồng thời phát triển du lịch làm động lực thúc đẩy các nền kinh tế khác.
Riêng huyện Ba Bể cần xác định mục tiêu phát triển du lịch trở thành kinh tế mũi nhọn.
Phấn đấu đến năm 2025 thu hút 32.000 lượt khách quốc tế, 1 triệu khách du lịch nội địa.
Tổng thu đạt 1.960 tỷ đồng, tạo việc làm cho 13.800 lao động.
Để thực hiện mục tiêu, trước mắt tỉnh cần tháo gỡ vướng mắc.
Tháo gỡ cái điểm nghẽn của cái du lịch hiện nay đó là vấn đề đường giao thông.
Thì thời gian qua là lãnh đạo tỉnh thì cũng đã hết sức nỗ lực rồi và phối hợp với các bộ ngành trung ương cũng tạo điều kiện ủng hộ.
Thì cho nay cơ bản về chủ trương để mà tạo được một cái tuyến đường lớn có chất lượng cao từ trung tâm Hà Nội về đến Hồ Ba Bể.
Thì còn cả hai cái đoạn là chợ mới thành phố Bắc Kạn và thành phố Bắc Kạn Hồ Ba Bể.
Thì dự kiến là và cũng hy vọng là sẽ sớm được khởi động trong thời gian tới.
Thứ hai thì chúng tôi vẫn hết sức là nỗ lực khuyến khích các nhà đầu tư tiềm năng đến để đầu tư tại khu du lịch Ba Bể nói riêng cũng như là Bắc Kạn nói chung, để làm sao tạo nên được những cái chuỗi sản phẩm có tính chất đồng bộ.